Chiều 25 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Phúc sinh năm 1997, trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản theo Điều 290 Bộ Luật Hình sự.
Vào ngày 20 tháng 10, Phúc đọc báo thấy chị Thảo, trú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Có chồng là anh Trần Văn Lộc tử nạn trong vụ sạt lở ở thủy điện Rào Trăng Ba.
Đang được nhiều người hỗ trợ nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Phúc gọi điện giả danh là nhà hảo tâm và muốn ủng hộ chị Thảo 6 triệu đồng.
Ngay sau đó, Phúc thực hiện các bước chuyển tiền để chiếm đoạt 100 triệu đồng của chị Thảo.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã xác định trước khi lừa đảo chị Thảo.
Phúc đã chiếm đoạt tiền của 22 người khác với tổng số tiền là hơn 520 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Phúc 15 năm tù.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.